Ngày 2 tháng 3, đoàn công tác Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc để trao đổi, thống nhất về chủ trương, phương hướng, nhiệm vụ bảo đảm an ninh.
Ngay từ đầu năm 2020, cả hệ thống chính trị của tỉnh Vĩnh Phúc đã phải quyết liệt phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Về đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, vừa qua tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai thí điểm ở một số xã, thị trấn, bước đầu đánh giá có hiệu quả.
Trên cơ sở đó, thời gian tới tỉnh Vĩnh Phúc sẽ rút kinh nghiệm tiếp tục chỉ đạo thực hiện.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt biểu dương tỉnh Vĩnh Phúc là địa phương đi đầu trong xử lý phòng chống dịch COVID-19.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tỉnh Vĩnh Phúc cần phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, lãnh đạo chỉ đạo xây dựng lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đồng thời tiếp tục quan tâm hơn đến xây dựng công an xã chính quy và triển khai quyết liệt hơn việc điều động bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.